Liên Bộ Công Thương Tài chính cho biết từ 15 giờ chiều nay, giá xăng và dầu đã đồng loạt được điều chỉnh theo hướng giảm.
Theo đó, Liên Bộ quyết định trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92 ở mức 100 đồng một lít.
Dầu hỏa là 400 đồng một lít, xăng RON 95 và dầu diesel là 500 đồng một lít, dầu ma rút ở mức 200 đồng một kg.
Cùng với đó, Liên Bộ sẽ không chi sử dụng quỹ bình ổn giá đối với các loại xăng dầu.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu như trên.
Xăng E5 RON 92 giảm 577 đồng một lít xuống còn 19.268 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 791 đồng một lít xuống còn 20.122 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 412 đồng một lít xuống còn 16.136 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 473 đồng một lít xuống còn 15.062 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 265 đồng một.
Kg ở mức 12.444 đồng một kg.